Vụ mèo béo gieo mình xuống sông Dương Tử Trùng Khánh Trung Quốc vẫn đang xôn xao mạng xã hội cả tháng qua.
Ai cũng xót thương cho chàng trai 21 tuổi và không ngừng chỉ trích bạn gái anh là Đàm Trúc, cho rằng cô là một kẻ đào mỏ.
Tuy nhiên, sau khi chi nhánh công an quận Nam Ngạn, thành phố Trùng Khánh chính thức công bố kết quả điều tra vụ việc vào tối 19 tháng 5, dư luận đã đổi chiều.
Hóa ra, Đàm Trúc không có hành vi lừa tình lừa tiền.
Theo thông báo của cảnh sát, ngày 3 tháng 5, Đàm Trúc tố chị gái Mèo Béo xâm phạm quyền riêng tư của cô.
Ngày 5 tháng 5, chị Lưu, chị gái Mèo Béo tố ngược Đàm Trúc đã lừa tiền của em trai cô.
Sau khi điều tra, cảnh sát cho biết cặp đôi quen nhau vào tháng 11 2021 khi cùng chơi game trực tuyến.
Tới ngày 24 tháng 12 cùng năm, cả hai xác định mối quan hệ hẹn hò.
Trong thời gian yêu nhau, cả hai đã trải qua nhiều lần chia tay rồi tái hợp.
Đàm Trúc bày tỏ không muốn yêu xa và rủ Mèo Béo đến Trùng Khánh vào tháng 10.
Sau đó, Mèo Béo tới Trùng Khánh và thuê một căn nhà gần nhà bạn gái.
Kể từ đó, cả hai đã nhiều lần hẹn hò ở nhà Đàm Trúc, chứ không phải hơn 2 năm yêu nhau chỉ gặp nhau hai lần.
Vào tháng 11 2023, cả hai bàn bạc mở một tiệm hoa.
Trong đó Mèo Béo đầu tư 70.000 tệ, khoảng 246 triệu đồng.
Và Đàm Trúc chịu trách nhiệm vận hành cửa hàng hoa khai trương vào tháng 12 cùng năm.
Ngày 7 tháng 2 năm 2024, vào dịp Tết Nguyên đán, Đàm Trúc đưa mèo béo về quê.
Và giới thiệu gia đình với tư cách là bạn trai.
Ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 4 năm 2024, cả hai cãi vã và đề cập đến việc chia tay.
Ngày 5 tháng 4, Đàm Trúc gửi tin nhắn cho Mèo Béo.
Bảo hãy cho nhau một khoảng thời gian để bình tĩnh lại và sống cuộc sống của riêng mình.
Tuy nhiên ngày 10 tháng 4, Mèo Béo bất ngờ chuyển tiền cho Đàm Trúc.
Khi đó cô nàng 9X khá ngạc nhiên, hỏi tại sao anh lại chuyển tiền cho mình.
Thì mèo béo trả lời, em còn trẻ, còn nhiều khoản cần dùng đến tiền.
Em phải tự tiết kiệm tiền, lập kế hoạch cho tương lai của mình, đừng đưa cho anh.
Sau đó, Mèo Béo còn dặn dò bạn gái điều hành tiệm hoa và đã chặn tài khoản của Nam Trúc.
Để cô không thể chuyển tiền lại cho mình.
Tới rạng sáng 11 tháng 4, mèo béo nhảy xuống sông Dương Tử.
Tới 23 tháng 4, cảnh sát đã vớt được thi thể anh.
Qua rà soát hồ sơ chuyển tiền giữa Mèo Béo và Đàm Trúc cho thấy.
Từ tháng 11 2021, thời điểm hai người quen nhau trên mạng.
Đến ngày 11 tháng 4 2024, khi mèo béo nhảy cầu.
Mèo Béo đã chuyển tiền cho Đàm Trúc 317 lần, tổng cộng hơn 799.000 tệ, khoảng 2,8 tỷ đồng.
Đồng thời, Đàm Trúc cũng chuyển tiền cho Mèo Béo và người thân của anh 179 lần.
Tổng cộng 463.000 tệ, hơn 1,6 tỷ đồng.
Trong đó, hơn 297.000 tệ, khoảng 1 tỷ đồng, được chuyển cho Mèo Béo.
Và 30.000 tệ, khoảng 105 triệu đồng, chuyển cho chị gái anh.
Và hơn 136.000 tệ, khoảng 479 triệu đồng được chuyển qua bố của Mèo Béo sau khi anh qua đời.
Cụ thể, sau khi Mèo Béo qua đời, bố anh đã yêu cầu Đàm Trúc trả lại 70.000 tệ.
Hơn 246 triệu đồng từ tiệm hoa và hơn 66.000 tệ, hơn 232 triệu đồng.
Do mèo béo gửi tự nguyện trước khi nhảy cầu.
Cảnh sát cho biết thêm, trong thời gian yêu nhau.
Cả hai còn mở tài khoản tiết kiệm để hai bên gửi và rút tiền bất cứ lúc nào.
Cuộc điều tra cho thấy Đàm Trúc và Mèo Béo đã hẹn hò dưới danh tính thật hơn 2 năm.
Họ từng gặp người thân và bạn bè của nhau, cũng như tiết lộ mối quan hệ của cả hai.
Cặp đôi cùng nhau đầu tư và tiết kiệm tiền xây dựng tương lai chung.
Do đó, Đàm Trúc không hề bịa đặt hay che giấu sự thật.
Lừa gạt tài sản của mèo béo nên không cấu thành tội lừa đảo.
Sau khi tiến hành điều tra theo pháp luật.
Chi cục Công an quận Nam Ngạn, thành phố Trùng Khánh cho biết.
Sau khi mèo béo nhảy xuống sông, thông qua sự phối hợp với cảnh sát.
Cô Đàm đã liên lạc lại với cha của chàng trai trên WeChat vào ngày 13 tháng 4.
và trả lại hơn 136.000 nhân dân tệ, khoảng 488 triệu đồng.
Bố của mèo béo đã nhắn cho Đàm qua WeChat.
Số tiền hai đứa đã tiêu cùng nhau không cần trả lại.
Nhưng số tiền đầu tư vào cửa hàng hoa và lần gửi tiền cuối cùng thì phải hoàn.
Tuy nhiên, chị Mèo Béo lại cho rằng em mình kiếm được 20.000 đến 30.000 nhân dân tệ.
Khoảng 71 đến 107 triệu đồng mỗi tháng từ việc chơi game.
Và tất cả số tiền đó đều được tiêu cho Đàm.
Nên cô này đã bàn bạc cùng với một người em gái khác tìm cách để cô Đàm bị tấn công trên mạng.
Khi xem qua điện thoại mà mèo béo để lại.
Chị gái Mèo Béo đã đăng tải một số tin nhắn riêng tư giữa Mèo Béo và cô Đàm.
Cũng như các clip khóc than lên tài khoản Douyin của mình.
Chưa dừng lại tại đó, người nhà mèo béo đã lập thêm nhiều tài khoản khác để bình luận.
Định hướng dư luận, mời người thân bạn bè cùng tham gia.
Tiếp tục công khai nhiều thông tin thêm về cô Đàm.
Hai người này cũng đã liên hệ nhiều người viết bài, bình luận, thảo luận.
Làm thế nào để tranh thủ sự đồng tình của cộng đồng mạng, tăng tương tác và độ lan truyền thông tin?
Khi đăng tải những bức ảnh, đoạn video phải cố thể hiện dáng vẻ rất mệt mỏi.
Phải chịu ủy khuất để người khác nhìn vào cảm thấy tiều tụy.
Cách ăn mặc phải luộm thuộm một chút, không để ý ngoại hình.
Không chỉ vậy, với những đoạn video được đăng tải lên Douyin.
Chị gái mèo béo còn học thuộc trước lời thoại.
Không được một lúc mắt lại liếc nhìn kịch bản.
Hai người cũng cố ý đưa ra những đoạn tin nhắn thể hiện cô Đàm là một kẻ lừa tình, lừa tiền.
Biến mèo béo thành cây ATM.
Hành vi của hai người khiến cô Đàm bị dư luận mạng tấn công.
Cô đã nhận rất nhiều tin nhắn chửi bới lăng mạ trên mạng xã hội.
Cùng với đó, có rất nhiều bình luận đe dọa sự an toàn cá nhân của cô.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống thường ngày cũng như gây nhiễu loạn không gian mạng. 警察是拒绝跟我们 见面的， 他说 警察 介意他不见面， 就 是又不说实话，根本就不愿意跟我们见面。到现在我来重庆的第二次了，他还是没有跟我见面。他为什么要跟大家说是他主动归还，说警察不介意见面？哎，我没有他会说，真的，他说话真的是，你们也知道，他很会说话，我说不过他。他天天就是挣钱，除了挣钱，他不是跟他那个女生说的。
Người phụ nữ tự xưng là cô Đàm lần đầu tiên xuất hiện xin lỗi.
Đều là bịa đặt và hiện đang được tiếp tục điều tra.
Hiện các tài khoản mạng xã hội trên Weibo.
Douyin trước đó cô Lưu đã dùng với mục đích đăng tải các bài viết thông tin.
Liên quan đến vụ việc mèo béo đã bị khóa do nhận về hàng loạt khiếu nại.
Liên quan đến vi phạm pháp luật cũng như quy định điều khoản sử dụng mạng xã hội.
Theo thông báo của cảnh sát, cô Đàm 27 tuổi, huyện Thạch Trụ, Trùng Khánh.
Và anh Lưu, 21 tuổi, Hồ Nam, được biết đến trên mạng với cái tên Mèo Béo.
đã hẹn hò với nhau hơn 2 năm.
Sau một thời gian yêu đương, hai người đã gặp gỡ người nhà cũng như bạn bè.
Công khai mối quan hệ.
Đồng thời, họ cũng cùng nhau tiết kiệm tiền và lên kế hoạch cho tương lai.
Cô Đàm không hề bịa đặt hay che giấu sự thật này, cũng như có hành vi lừa tình.
Chính vì vậy, vụ việc không cấu thành tội lừa đảo.
Đồng thời, sau khi tiến hành hòa giải, bố mẹ của Mèo Béo và Đàm đã đạt được thỏa thuận.
Đàm đã hoàn trả toàn bộ số tiền có chênh lệch trong thời gian yêu đương cùng mèo béo.
Ngày 3 tháng 5, người thân của mèo béo đã đến công an để hoàn tất các thủ tục liên quan và đưa tiến hành hỏa táng.